Nhằm phát triển lưới điện trung hạ áp, đấu nối với lưới điện quốc gia để cấp điện cho các hộ dân tại các thôn bản đồng bào dân tộc thiểu số, vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào khó khăn, đáp ứng nhu cầu cấp thiết cho sản xuất và sinh hoạt của nhân dân.
Từng bước nâng cao đời sống dân trí, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, xóa đói giảm nghèo, ổn định chính trị xã hội và an ninh quốc phòng trên địa bàn.
Tỉnh Tuyên Quang đang nỗ lực hoàn thành dự án cấp điện nông thôn từ lưới điện quốc gia giai đoạn hai nghìn.
Đầu năm 2019, công trình cấp điện về hai thôn Khau Làng và Cao Đường thuộc xã Yên Thuận, huyện Hàm Yên đã được hoàn thành và đưa vào sử dụng trong niềm vui mừng, phấn khởi của người dân nơi đây.
Sau nhiều năm, bà con nơi đây đã có điện thắp sáng, mạnh dạn đầu tư máy móc để phát triển kinh tế, phục vụ đời sống.

đầu năm hai nghìn mười chín công trình cấp điện về hai thôn khâu làng và cao đường thuộc xã yên thuận phục vụ đời sống
đầu năm hai nghìn mười chín công trình cấp điện về hai thôn khâu làng và cao đường thuộc xã yên thuận huyện hàm yên thuận đã được hoàn thành và đưa vào sử dụng trong niềm vui mừng phấn khởi của người dân nơi đây